Tạo chính quyền liêm chính, phục vụ tốt nhất cho người dân. Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế. IS nhận thực hiện vụ tấn công tại Nga. Nhật Bản đề xuất tăng ngân sách quốc phòng kỷ lục trong năm tài khóa 2017. Tổ chức Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng vừa thừa nhận tiến hành vụ tấn công một bốt cảnh sát giao thông ở ngoại ô Moscow của Nga hôm 17 tháng 8, trong đó hai kẻ tấn công đã bị tiêu diệt.
Đây có thể coi là phản ứng mới nhất của IS trước việc Nga gia tăng các cuộc không kích tại Syria với các chuyến bay xuất kích từ căn cứ không quân trên lãnh thổ Iran.
Vụ tấn công đồn cảnh sát giao thông tại ngoại ô Moscow xảy ra ngày 17 tháng 8, trong đó hai kẻ tấn công được cho là đến từ khu vực Trung Á.
Mang theo súng và rìu tấn công, bắn bị thương hai cảnh sát. Sau đó, nghi phạm bị cảnh sát bắn chết ngay tại hiện trường.
Tổ chức khủng bố IS đã tuyên bố nhận trách nhiệm vụ tấn công trên kênh tuyên truyền Amaq.
Cùng ngày, các lực lượng đặc nhiệm của Nga đã tiêu diệt 4 nghi phạm trong cuộc truy lùng khủng bố tại khu căn hộ ở Saint Petersburg.
Nga đang đối mặt với cuộc chiến chống lại nhóm tư tưởng cực đoan tại Bắc Caucasus.
Hầu hết người Nga ra nước ngoài gia nhập tổ chức IS tại Syri đều đến từ khu vực này.
Làn sóng nổi dậy tại Caucasus theo sau hai cuộc xung đột đòi ly khai tại Cộng hòa Chechnya của Nga.
làm lây lan bạo lực ra những nơi khác tại nước này.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại miền đông Ukraine.
Ủy ban giám sát đặc biệt của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE tại Ukraine vừa công bố báo cáo cho thấy.
Có sự xuất hiện của các vũ khí hạng nặng vốn đang bị cấm theo lệnh ngừng bắn tại nhiều khu vực ở miền đông Ukraine.
Theo Ủy ban Giám sát đặc biệt của OSCE, một số lượng lớn các loại vũ khí đã biến mất khỏi các kho vũ khí do cơ quan này giám sát.
Trong khi đó, ủy ban này cũng nhận thấy các loại vũ khí vốn bị cấm theo lệnh ngừng bắn này thường xuyên xuất hiện gần.
Hoặc ngay tại các vùng có dân cư sinh sống trong khu vực.
Báo cáo được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng giữa quân đội chính phủ và phe đòi độc lập tại miền đông Ukraine.
Có dấu hiệu bùng phát trở lại sau khi các bên không thể tìm được tiếng nói chung.
Trong các cuộc bầu cử địa phương ở Donetsk và Luhansk.
Kể từ khi xung đột bắt đầu nổ ra tại miền đông Ukraine hồi tháng 4 năm 2014.
Khoảng 9.500 người đã thiệt mạng, trong khi 22.000 người khác bị thương.
Bộ Ngoại giao Mỹ vừa cho biết đã dỡ bỏ phong tỏa 400 triệu đô la Mỹ tiền mặt cho Iran.
Để đổi lấy sự bảo đảm từ phía Tehran rằng các tù nhân Mỹ đã được trả tự do và lên một máy bay rời khỏi nước này.
phát biểu với các báo cáo
Các phóng viên, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ John Kirby khẳng định.
Việc trả 400 triệu đô la Mỹ chỉ được tiến hành sau khi các tù nhân đã được phóng thích.
Washington thừa nhận tận dụng cơ hội này nhằm đảm bảo có đòn bẩy tối đa.
Để đưa tù nhân Mỹ về nước một cách an toàn.
Nhà Trắng hồi tháng 1 đã tuyên bố tháo khoán 400 triệu đô la Mỹ trong các quỹ của Iran.
Bị phong tỏa từ năm 1981, cộng với 1,3 tỷ đô la Mỹ tiền lãi.
Một phần trong giải pháp của tòa án có trụ sở ở La Hay.
Nhằm giải quyết vụ kiện tụng kéo dài giữa Mỹ và Iran liên quan đến các khoản quỹ trên.
Số tiền này nằm trong quỹ tín thác mà Iran sử dụng để mua vũ khí của Mỹ.
trước khi xảy ra cuộc cách mạng hồi giáo năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Nhưng đã bị phong tỏa nhiều thập kỷ sau sự kiện trên.
Chính phủ Nhật Bản vừa cho biết Bộ Quốc phòng nước này sẽ tăng ngân sách quốc phòng.
Lên mức kỷ lục đến hơn 50 tỷ đô la Mỹ cho tài khóa 2000.
Và đẩy mạnh việc chế tạo các lá chắn tên lửa để đối phó với mối đe dọa.
Ngày càng tăng của Triều Tiên.
Bộ Quốc phòng Nhật Bản sẽ lên kế hoạch tăng ngân sách quốc phòng.
Tới 51,7 tỷ đô la Mỹ cho tài khóa năm 2015.
Tức là tăng 2,3% so với mức ngân sách cho tài khóa hiện nay.
Trong khoản này có 98,7 tỷ yên để trang bị các tên lửa đánh chặn Patriot 3.
Và 17,3 tỷ yên để mua các tên lửa SM-3 Block 2A.
Đây là lần đầu tiên Bộ Quốc phòng Nhật Bản lên kế hoạch chi ngân sách.
Để trang bị tên lửa loại này trên tàu chiến.
Bộ Quốc phòng cũng sẽ đề xuất khoản ngân sách.
74,6 tỷ yên để chi cho việc triển khai.
Các đơn vị của lực lượng phòng vệ trên bộ tại đảo Miyako ở tỉnh Okinawa.
Và đảo Amami Oshima ngoài khơi Kyushu.
Việc tăng ngân sách lần này của Nhật Bản nhằm tăng cường các nỗ lực phòng vệ.
Trước mối đe dọa từ Triều Tiên và các mối đe dọa an ninh khác trong khu vực.
Theo thống kê của một công ty tái bảo hiểm của Thụy Sĩ.
Những thảm họa từ động đất ở Nhật Bản đến cháy rừng ở Canada.
Đã khiến nền kinh tế thế giới thiệt hại.
71 tỷ đô la Mỹ trong nửa đầu năm nay.
Theo công ty tái bảo hiểm Swiss Re, thiệt hại do những thảm họa gây ra.
Trong 6 tháng đầu năm nay đã tăng 38% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó những vụ việc do con người gây ra chỉ mất 3 tỷ đô la Mỹ, số còn lại là do thiên tai.
Ngành bảo hiểm toàn cầu đã phải bù đắp 44% thiệt hại liên quan đến thảm họa.
Tương đương với 31 tỷ đô la Mỹ, tăng 51% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, các công ty bảo hiểm đã phải bù đắp.
Nhiều nhất cho những thiệt hại do các cơn bão lớn ở Mỹ và châu Âu gây ra.
Trong khi đó, hàng loạt các trận động đất ở Nhật Bản đã gây ra những thiệt hại.
Về cơ sở hạ tầng lớn như cháy và sập nhiều cao ốc.
Tổng số tiền bảo hiểm cho những công trình bị thiệt hại ở Nhật Bản lên đến 5,6 tỷ đô la Mỹ.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA vừa thông báo đã thử nghiệm thành công.
Tên lửa đẩy mạnh nhất hành tinh có thể đưa con người lên sao Hỏa.
Thành công này là bước tiến mới nhất của NASA.
Mở ra một giới hạn mới cho loài người trong hành trình khám phá vũ trụ.
Từ bãi phóng Stennis của NASA gần vịnh St. Louis, bang Mississippi.
Động cơ tên lửa đẩy RS-25 đã được thử nghiệm lần cuối.
Động cơ này là một phần tối quan trọng của hệ thống phóng tên lửa không gian Space Launch System.
Đưa tàu vũ trụ Orion vào không gian bay thử nghiệm vào cuối năm 2018.
Thời điểm đánh dấu mốc quan trọng trong sứ mệnh sao Hỏa của NASA.
Các kỹ sư của NASA cho biết.
bằng khí hydro và oxy hóa lỏng.
Bốn động cơ RS-25 khởi động cùng lúc trên Space Launch System sẽ tạo ra một lực đẩy hàng nghìn tấn.
Để đẩy con tàu con thoi Orion từ mặt đất thoát khỏi lực hấp dẫn của trái đất vào không gian.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.